Đây là sự kiện đặc biệt quan trọng đối với Việt Nam và Trung Quốc, được dư luận hai nước và quốc tế rất quan tâm.
Chuyến thăm đã thành công tốt đẹp trên tất cả các phương diện, góp phần tích cực trong việc phát huy tình đoàn kết hữu nghị truyền thống Việt Nam Trung Quốc, đẩy mạnh và làm sâu sắc hơn mối quan hệ đối tác, hợp tác chiến lược toàn diện Việt Nam Trung Quốc trong thời đại mới, thúc đẩy hòa bình, ổn định và phát triển thịnh vượng của khu vực và thế giới.
Chuyến thăm chính thức Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa của.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng là chuyến thăm song phương chính thức đầu tiên của lãnh đạo cấp cao Đảng, Nhà nước Việt Nam tới Trung Quốc kể từ sau khi bùng phát đại dịch COVID-19 và là chuyến thăm nước ngoài đầu tiên của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng sau Đại hội 13.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng cũng là nhà lãnh đạo cấp cao nước ngoài đầu tiên thăm Trung Quốc sau Đại hội 20 của Đảng Cộng sản Trung Quốc.
Chuyến thăm chính thức Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng nhằm đề cao đường lối đối ngoại, trong đó khẳng định chủ trương nhất quán của Việt Nam coi trọng quan hệ với Trung Quốc là ưu tiên hàng đầu trong chính sách đối ngoại, mong muốn phát triển lâu dài, ổn định, ngày càng hiệu quả, thực chất theo tinh thần nhận thức chung của lãnh đạo cấp cao hai đảng, hai nước. Cùng với đó,
Chuyến thăm cũng thể hiện sự ủng hộ đối với những tư tưởng và đường lối phát triển của Đại hội 20 Đảng Cộng sản Trung Quốc, có lợi cho hòa bình, hợp tác, phát triển.
Vị trí hạt nhân lãnh đạo của Tổng Bí thư, Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình được Đảng Cộng sản Trung Quốc xác lập, đồng thời thúc đẩy chính sách của Trung Quốc về hữu nghị, hợp tác với Việt Nam, ủng hộ Việt Nam phát triển, có vị thế quốc tế ngày càng cao, thực hiện thắng lợi nghị quyết Đại hội 13 của Đảng Cộng sản Việt Nam.
Trong chuyến thăm, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã hội đàm với Tổng Bí thư Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình, nhận huân chương hữu nghị của nước Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa do Tổng Bí thư Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình thay mặt Đảng, Chính phủ Trung Quốc trao tặng.
Hội kiến Thủ tướng Quốc vụ viện Lý Khắc Cường, Ủy viên trưởng Ủy ban Thường vụ Nhân đại Toàn quốc Lật Chiến Thư, Chủ tịch Chính hiệp Toàn quốc Uông Dương.
Tại các cuộc hội đàm hội kiến, hai bên đã thông báo cho nhau về tình hình mỗi đảng, mỗi nước, đi sâu trao đổi ý kiến và đạt được nhiều nhận thức chung quan trọng về quan hệ hai đảng, hai nước, Việt Trung và tình hình quốc tế, khu vực hiện nay.
Việt Nam Trung Quốc đã nhìn lại quá trình phát triển quan hệ hai đảng, hai nước trong thời kỳ đấu tranh giành độc lập và giải phóng dân tộc, tiếp đến là thời kỳ đổi mới và cải cách mở cửa, nhất trí rằng tình hữu nghị truyền thống là tài sản quý báu của nhân dân hai nước.
Cần tiếp tục được kế thừa tốt, bảo vệ tốt và phát huy tốt.
Hai nước kiên định sự lãnh đạo của Đảng Cộng sản, kiên trì đi theo con đường xã hội chủ nghĩa phù hợp với đặc điểm tình hình mỗi nước, cần tăng cường đoàn kết, hợp tác, giao lưu, học hỏi lẫn nhau, cùng làm sâu sắc nhận thức đối với quy luật cầm quyền của Đảng Cộng sản, quy luật xây dựng chủ nghĩa xã hội và quy luật phát triển của xã hội loài người, kiên định và vận dụng, phát triển sáng tạo chủ nghĩa Mác Lênin, thúc đẩy sự nghiệp xây dựng Đảng và xây dựng chủ nghĩa xã hội của mỗi đảng không ngừng phát triển, cùng nỗ lực vì sự nghiệp hòa bình, tiến bộ của nhân loại.
Trong chuyến thăm, hai bên đã ra tuyên bố chung gồm 13 điểm, bao gồm cả những nội dung mang tính chiến lược, định hướng cho phát triển quan hệ hai nước trên tất cả các lĩnh vực trong thời gian tới.
Nhất trí tiếp tục củng cố và phát triển quan hệ đối tác hợp tác chiến lược toàn diện Việt Nam Trung Quốc theo phương châm 16 chữ: láng giềng hữu nghị, hợp tác toàn diện, ổn định lâu dài, hướng tới tương lai và tinh thần bốn tốt: láng giềng tốt, bạn bè tốt, đồng chí tốt, đối tác tốt.
Đồng thời, hai bên cũng đạt được nhất trí trong nhiều nội dung hợp tác thực chất như thúc đẩy tiến trình mở cửa thị trường cho một số mặt hàng nông lâm thủy sản của Việt Nam, mở các văn phòng thương mại Việt Nam tại Trung Quốc.
Hai bên sẵn sàng tạo điều kiện thuận lợi để doanh nghiệp hai nước tăng cường hợp tác đầu tư, kinh tế, thương mại, hợp tác trong lĩnh vực vận tải hàng không, đường bộ và đường sắt.
Ngoài ra, hai bên cũng thể hiện quyết tâm trong việc nỗ lực nhằm giảm bớt vấn đề mất cân bằng thương mại giữa hai nước, tìm kiếm các biện pháp giải quyết dứt điểm tình trạng ùn tắc tại các cửa khẩu biên giới.
Về vấn đề trên biển, hai bên nhất trí cho rằng kiểm soát thỏa đáng bất đồng, duy trì hòa bình ổn định ở Biển Đông vô cùng quan trọng, đồng ý tiếp tục thúc đẩy thực hiện toàn diện, hiệu quả tuyên bố về ứng xử của các bên ở Biển Đông DOC trên cơ sở hiệp thương, nhất trí, sớm đạt được Bộ Quy tắc ứng xử ở Biển Đông COC thực chất, hiệu quả, phù hợp với luật pháp quốc tế, kiểm soát tốt bất đồng trên biển, không có hành động làm phức tạp tình hình và mở rộng tranh chấp.
Nhân dịp này, các bộ, ngành địa phương của hai bên đã ký kết 13 văn kiện và thỏa thuận hợp tác trên nhiều lĩnh vực. Đây là cơ sở và tiền đề để các bộ, ngành địa phương hai nước triển khai hợp tác một cách hiệu quả trong những năm tiếp theo.
Tuyên bố chung về việc tiếp tục đẩy mạnh và làm sâu sắc hơn nữa quan hệ đối tác hợp tác chiến lược toàn diện Việt Nam Trung Quốc và 13 văn kiện hợp tác trên các lĩnh vực đã phản ánh một cách chân thực và sinh động về tầm vóc.
Cũng như mức độ gắn kết của quan hệ Việt Nam Trung Quốc, khẳng định quyết tâm mạnh mẽ của hai đảng hai nước trong việc tiếp tục đẩy mạnh và làm sâu sắc hơn nữa quan hệ hợp tác giữa hai nước trong thời gian tới.
Tin tưởng rằng với lợi thế, tiềm năng, nhu cầu và thành tiệu hiện tại của quan hệ song phương, cùng với quyết tâm và nỗ lực chung của hai đảng hai nước và nhân dân hai nước.
Quan hệ đối tác hợp tác chiến lược toàn diện Việt Nam Trung Quốc sẽ bước vào giai đoạn phát triển mới với nền tảng hữu nghị, hợp tác vững chắc hơn.
Xin được tiếp tục với thông tin khác.
Thưa quý vị, sáng nay tại Hà Nội, Đại tướng Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an đã tiếp xã giao ngài Hynek Kmonicek, Đại sứ đặc mệnh toàn quyền Cộng hòa Séc tại Việt Nam.
Chào mừng ngài Hynek Monikek sang nhận nhiệm vụ mới tại Việt Nam.
Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, trải qua hơn 72 năm vun đắp, quan hệ hữu nghị và hợp tác truyền thống Việt Nam Cộng hòa Séc đang ngày càng được củng cố và phát triển.
Thời gian qua, Bộ Công an Việt Nam và các cơ quan thực thi pháp luật.
Cộng hòa Séc đã hợp tác chặt chẽ trong công tác phòng chống tội phạm và triển khai các hoạt động bảo vệ công dân của hai nước.
Để tăng cường hợp tác giữa hai bên trong thời gian tới, Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị Đại sứ Hynek Munikek quan tâm, hỗ trợ thúc đẩy triển khai một số vấn đề như tiếp tục đẩy mạnh trao đổi đoàn các cấp.
Chia sẻ kinh nghiệm phòng ngừa, đấu tranh chống tội phạm, đẩy mạnh hợp tác, không cho bất cứ tổ chức hoặc cá nhân nào lợi dụng địa bàn nước này để hoạt động chống phá nước kia.
Tăng cường phối hợp bảo đảm an ninh an toàn cho các hoạt động đầu tư, thương mại, lao động, sinh sống, học tập, du lịch của công dân hai nước, bảo đảm quyền và lợi ích hợp pháp của công dân và cơ quan đại diện nước này trên lãnh thổ nước kia.
Trân trọng cảm ơn Bộ trưởng Tô Lâm đã dành thời gian tiếp, ngài Hynek Munikek chia sẻ vinh dự khi nhận nhiệm vụ công tác đại sứ Séc tại Việt Nam vào thời điểm quan trọng hiện nay.
Khẳng định sẽ là cầu nối để tăng cường hiểu biết lẫn nhau, phối hợp trao đổi kinh nghiệm, thúc đẩy các hoạt động hợp tác giữa hai bên trên các lĩnh vực tiềm năng và đặc biệt là trong lĩnh vực hợp tác về an ninh trật tự.
Kết nối các cơ quan chức năng hai nước nói chung và kết nối Bộ Công an Việt Nam với các đối tác Cộng hòa Séc nói riêng.
Thưa quý vị, trong ngày làm việc hôm nay, Quốc hội đã thảo luận xung quanh hai dự án luật là Luật Bảo vệ quyền lợi người tiêu dùng sửa đổi và Luật Giao dịch điện tử sửa đổi.
Thảo luận xung quanh dự thảo hai luật này, các ý kiến bày tỏ tán thành với dự thảo luật.
Bên cạnh đó, nhiều ý kiến bày tỏ quan tâm đặc biệt tới luật giao dịch điện tử, khẳng định việc sửa đổi và ban hành luật trong bối cảnh hiện nay là cần thiết.
Nhiều ý kiến cũng đề nghị ban soạn thảo.
Tiếp tục rà soát, hoàn thiện dự thảo luật, bảo đảm thống nhất với hệ thống pháp luật hiện hành và thực tiễn giao dịch điện tử hiện nay.
Cũng tại phiên thảo luận, các đại biểu đã thảo luận thêm xung quanh một số vấn đề như trách nhiệm của các cơ quan nhà nước, mô hình kết nối, chia sẻ dữ liệu với các cơ quan nhà nước.
Nhiều ý kiến đề nghị bổ sung thêm việc kết nối, chia sẻ thông tin ba nền tảng định danh và xác thực điện tử theo quy định tại Nghị định số 59 của Chính phủ.
Bởi đây là hệ thống thông tin do Bộ Công an xây dựng, vận hành, quản lý để phục vụ việc trao đổi thông tin giữa hệ thống định danh, xác thực điện tử với hệ thống thông tin của cơ quan nhà nước, tổ chức chính trị xã hội và cá nhân.
Vào chiều ngày 1 tháng 11 tại Hà Nội, Bộ Công an đã tổ chức họp dự thảo nghị định sửa đổi bổ sung một số điều của 19 nghị định liên quan đến việc nộp xuất trình sổ hộ khẩu, sổ tạm trú giấy khi thực hiện thủ tục hành chính, cung cấp dịch vụ công. Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an chủ trì cuộc họp. Ngày 13 tháng 11 năm 2020, tại kỳ họp thứ 10 Quốc hội khóa 14 đã thông qua luật cư trú có hiệu lực thi hành từ ngày 1 tháng 7 năm 2021. Trong đó, khoản 3 điều 38 luật cư trú quy định.
bộ công an đã tổ chức họp dự thảo nghị định sửa đổi bổ sung một số điều của mười chín nghị định liên quan đến việc nộp xuất trình sổ hộ khẩu sổ tạm tru giấy khi thực hiện thủ tục hành chính cung cấp dịch vụ công

Phối hợp với Bộ Tư pháp, Văn phòng Chính phủ và các bộ ngành liên quan xây dựng dự thảo nghị định, sửa đổi nhiều nghị định liên quan đến việc nộp, xuất trình sổ hộ khẩu, sổ tạm trú giấy khi thực hiện thủ tục hành chính theo trình tự thủ tục rút gọn.
Phát biểu kết luận, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc đề nghị trên cơ sở ý kiến tham gia của bộ, ngành, công an các đơn vị địa phương, các thành viên ban soạn thảo, tổ biên tập nghị định tập trung nghiên cứu, tiếp thu, giải trình đầy đủ và hoàn thiện hồ sơ dự thảo nghị định, bảo đảm tính hợp hiến, hợp pháp, thống nhất với hệ thống pháp luật, khả thi và đáp ứng yêu cầu thực tiễn.
Sau khi hoàn thiện dự thảo hồ sơ nghị định, tiến hành công tác thẩm định theo đúng quy định và đảm bảo nghị định được ban hành, có hiệu lực trước ngày 15 tháng 12 năm 2022.
Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc cũng nhấn mạnh, do thời gian gấp nên công tác xây dựng dự thảo nghị định cần phải được tiến hành khẩn trương.
Các bộ, cơ quan ngang bộ tiếp tục chủ động rà soát các văn bản thuộc phạm vi quản lý nhà nước của bộ, ngành mình, xác định những vấn đề vướng mắc phải sửa đổi để tiến hành sửa đổi các quy định để thực hiện luật cư trú và bỏ sổ hộ khẩu, sổ tạm trú giấy theo quy định của luật cư trú và chịu trách nhiệm trước Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ.
Vào chiều ngày 1 tháng 11, Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an và đoàn công tác của Bộ Công an đã có buổi làm việc kiểm tra.
Đánh giá các mặt công tác năm 2022 tại Công an tỉnh Hà Tĩnh.
Thời gian qua, tình hình an ninh trật tự trên địa bàn tỉnh Hà Tĩnh cơ bản ổn định.
Lực lượng công an toàn tỉnh luôn đoàn kết, nỗ lực, vượt khó, chủ động nắm chắc tình hình, triển khai thực hiện tốt các nhiệm vụ, giải pháp công tác công an, bám sát các chủ trương của Đảng, Nhà nước, Bộ Công an, cấp ủy, chính quyền, triển khai thực hiện và cụ thể hóa các chương trình, kế hoạch công tác, đạt được nhiều kết quả nổi bật.
Thay mặt lãnh đạo Bộ Công an và đoàn công tác, Thượng tướng Lương Tam Quang đánh giá cao, ghi nhận và biểu dương những kết quả, thành tích mà Công an tỉnh Hà Tĩnh đã đạt được trong năm 2022.
Những kết quả quan trọng trong công tác của Công an Hà Tĩnh góp phần to lớn trong quá trình phát triển kinh tế xã hội của tỉnh Hà Tĩnh.
Đồng chí Thứ trưởng yêu cầu trong thời gian tới, Công an tỉnh Hà Tĩnh tiếp tục tăng cường lực lượng bám địa bàn cơ sở, chủ động nắm chắc tình hình, nhất là các vấn đề nổi lên liên quan đến an ninh trật tự để tham mưu kịp thời, có hiệu quả cho lãnh đạo Bộ Công an, cấp ủy chính quyền địa phương chỉ đạo giải quyết kịp thời, không để xảy ra tình huống bị động bất ngờ, làm tốt công tác nghiệp vụ cơ bản, xác định tuyến, địa bàn, đối tượng trọng điểm, tập trung lực lượng, phương tiện đấu tranh có hiệu quả với các loại.
Công tác quản lý nhà nước về an ninh trật tự. Chiều qua ngày 1 tháng 11 tại thành phố Hồ Chí Minh, Thiếu tướng Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng Bộ Công an đã chủ trì lễ công bố quyết định của Bộ trưởng Bộ Công an về bổ nhiệm chức vụ Giám đốc Bệnh viện 30 tháng 4 đối với Đại tá Dương Thị Thu Hằng, nguyên Phó Cục trưởng Cục Y tế Bộ Công an. Tại buổi lễ, Thứ trưởng Lê Văn Tuyến.

Tay nghề của đội ngũ y bác sĩ trong bệnh viện. Đồng chí Thứ trưởng tin tưởng với nhiều năm kinh nghiệm trong lĩnh vực y tế công an, được đào tạo bài bản, có bản lĩnh chính trị vững vàng, phẩm chất đạo đức tốt, Đại tá Dương Thị Thu Hằng trên cương vị mới sẽ hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ của mình, góp phần đưa Bệnh viện 30 tháng 4 phát triển bền vững, xứng đáng là một trong những bệnh viện đầu ngành của lực lượng công an nhân dân.
Phát biểu nhận nhiệm vụ mới, Đại tá bác sĩ Dương Thị Thu Hằng trân trọng cảm ơn lãnh đạo Bộ Công an đã tin tưởng giao trọng trách.
Tân giám đốc Bệnh viện 30 tháng 4 hứa sẽ cùng Đảng ủy, ban giám đốc, toàn thể cán bộ, viên chức, người lao động bệnh viện nêu cao tinh thần trách nhiệm, phấn đấu hoàn thành nhiệm vụ được giao.
Nhân kỷ niệm 70 năm ngày truyền thống lực lượng an ninh kinh tế ngày 13 tháng 5 năm 1953, ngày 13 tháng 5 năm 2023. Và sáng ngày hôm nay tại Hà Nội, đoàn đại biểu Cục An ninh Kinh tế Bộ Công an đã tới đặt vòng hoa vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Trước anh linh Chủ tịch Hồ Chí Minh, đoàn đại biểu Cục An ninh Kinh tế đã bày tỏ lòng thành kính đối với người.
Thực hiện theo lời dạy của Chủ tịch Hồ Chí Minh, các thế hệ cán bộ chiến sĩ lực lượng an ninh kinh tế đã không ngừng tu dưỡng, rèn luyện tư cách người công an cách mệnh.
đoàn đại biểu cục an ninh kinh tế đã bày tỏ lòng thành kính đối với người thực hiện theo lời dạy của chủ tịch hồ chí minh các thế hệ cán bộ chiến sĩ lực lượng an ninh kinh tế đã không ngừng tu dưỡng rèn luyện tư cách người công an cách mệnh
Cường rất nhiều cầu thủ chất lượng đã giúp Công an Nhân dân đã có được một cú người ta nói rằng là về ngược rất là mỹ mãn, và sự trở lại của bóng đá Công an Nhân dân nó sẽ mang lại rất nhiều cái hy vọng, một sự hứng thú cho người hâm mộ, cũng như là mang đến một cái sự thay đổi về vai trò, vị thế của phong trào thể thao của công an trên bản đồ bóng đá Việt Nam.
Như vậy, tại mùa giải bóng đá chuyên nghiệp năm 2023, Câu lạc bộ bóng đá Công an Nhân dân chính thức gia nhập và thi đấu tại giải vô địch quốc gia. Đây là giải đấu cao nhất cấp câu lạc bộ và cũng là khốc liệt nhất của bóng đá Việt Nam.
Câu lạc bộ bóng đá Công an Nhân dân sẽ phải thi đấu với những đội bóng mạnh, nhiều kinh nghiệm, có đội ngũ huấn luyện viên, vận động viên hùng hậu.
Chuẩn bị là đầu tiên là về lực lượng, về huấn luyện viên, về cầu thủ và trong đó có thể có cả cầu thủ nước ngoài theo đúng cái.
Tiêu chí của Liên đoàn bóng đá Việt Nam và chúng ta phải cố gắng xây dựng lực lượng thế nào để đáp ứng được cái yêu cầu đặt ra trong cái giải V-League này.
Chặng đường phía trước còn nhiều chông gai, nhưng hiện tại các cầu thủ có quyền hãnh diện và tự hào với những nỗ lực đã được đền đáp xứng đáng.
Đây cũng sẽ là động lực mạnh mẽ để đưa bóng đá Công an Nhân dân phát triển theo hướng chuyên nghiệp và trở lại thành một trong những câu lạc bộ bóng đá mạnh của Việt Nam.